Một đối tượng đi vào một cửa hàng vàng rồi trong 10 giây đối tượng đã dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp một lượng lớn vàng rồi bỏ chạy.
Vụ việc táo tợn này vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua ở khu vực chợ Đường Cái, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Năm thanh niên đội mũ, đeo khẩu trang, khoác ba lô và mang theo búa đã xông vào cửa hàng vàng trên, đập tủ hàng trưng bày.
Số vàng bị cướp có giá trị khoảng 90 triệu đồng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Văn Lâm tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức điều tra truy bắt đối tượng.